Chiều ngày 18 tháng 10 tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả lũ lụt.
Với tinh thần tương thân tương ái, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Đinh Thế Huynh, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương Nguyễn Văn Nên cùng toàn thể lãnh đạo, cán bộ, chuyên viên, công nhân viên.
Người lao động các cục, vụ, viện, đơn vị trực thuộc Văn phòng Trung ương Đảng đã tham gia ủng hộ một ngày lương.
Các đồng chí lãnh đạo cũng gửi lời thăm hỏi tới các gia đình có người bị nạn, bày tỏ sự cảm thông.
Chia sẻ về những thiệt hại to lớn mà đồng bào các tỉnh miền Trung phải hứng chịu.
Tổng số tiền quyên góp được là 450 triệu đồng, góp phần thiết thực giúp đỡ đồng bào miền Trung.
Vượt qua khó khăn do thiên tai bão lũ, sớm ổn định cuộc sống.